Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, chiều 15 tháng 10, Chính phủ tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 9 tháng và nhiệm vụ quý 4.
Dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Phạm Bình Minh.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh lưu ý các tỉnh, thành về việc chính phủ vừa ban hành nghị quyết 129.
Trong đó đưa ra nhiều tiêu chí về tình hình mới.
Trong các biện pháp đường đề cập có hai biện pháp liên quan vận tải hành khách.
Giao thông vận tải nêu rõ, quá trình bình thường mới vừa đảm bảo phòng chống dịch, kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nhưng đồng thời đảm bảo vấn đề lưu thông hàng hóa, lưu thông vận chuyển con người.
Chúng ta không dùng các biện pháp hạn chế hoặc ngăn cản vấn đề lưu thông, đặc biệt là lưu thông hàng hóa qua tất cả tỉnh thành.
Ông Minh nói và nhấn mạnh, Hà Nội là trung tâm của các tỉnh phía Bắc đi về phía Nam, phía Nam đi về phía Bắc.
Do vậy, sẽ có những vận chuyển qua vi phạm địa lý hành chính của Hà Nội.
Chúng ta phải hết sức lưu tâm, làm sao lưu thông thông suốt trong cả nước.
Chúng ta chống dịch nhưng không hạn chế vấn đề lưu thông, Phó Thủ tướng nói.
Theo ông, đây là kinh nghiệm được rút ra từ thực tiễn thời gian qua.
Có lúc có nơi, có địa phương thực hiện các biện pháp phòng chống dịch làm ảnh hưởng đến lưu thông hàng hóa.
Liên quan đến việc người dân di chuyển qua các chốt cửa ngõ để đi liên tỉnh.
Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội cho biết.
Tại 21 chốt kiểm soát tại cửa ngõ thành phố, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ không kiểm tra người và phương tiện qua lại.
Ngoài ra, lực lượng ở chốt số 8 đặt tại trạm thu phí cao tốc Hà Nội - Hải Phòng được rút về.
Đại tá Trần Ngọc Dương, Phó Giám đốc Công an Hà Nội cho biết.
Chốt kiểm soát dịch số 8 được Ủy ban nhân dân Hà Nội, một vị trí trên địa phận huyện Văn Giang, Hưng Yên.
Tới chiều 14 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên có văn bản đề nghị Hà Nội rút chốt về thành phố.
Nguyên nhân là địa phương này thực hiện biện pháp chống dịch thống nhất theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Những ngày tới tại 21 chốt còn lại, lực lượng chức năng duy trì phân luồng, hướng dẫn phương tiện.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đồng thời giải quyết cho người dân từ các tỉnh phía Nam khai báo.
Kiểm tra y tế để về quê, đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Trước đó, tối 13 tháng 10, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế nhằm thực hiện.
Nghị quyết số 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Bộ yêu cầu các địa phương không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Liên quan đến vấn đề đảm bảo phòng chống dịch trong vận tải theo đường hàng không.
Một quy định mới đang gây được sự chú ý đó là mỗi khách mua vé.
Chặng Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh bị từ chối bay vì không đủ giấy tờ phòng dịch.
Đại lý sẽ bị Vietnam Airlines phạt 3,5 triệu đồng.
Thông tin này được Vietnam Airlines gửi đến các đại lý vào hôm 13 tháng 10.
Lưu ý về điều kiện hành khách được tham gia các chuyến bay.
Theo đó, hành khách đi máy bay phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Có thẻ xanh trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử pc covid hoặc giấy chứng nhận tiêm.
Liều 2 đã được tiêm được 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Đồng thời, hành khách cũng phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp PCR.
Hoặc test nhanh trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay.
Khách không được bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Vietnam Airlines yêu cầu các phòng vé, đại lý giả soát, kiểm tra khi tiếp nhận.
Bán vé cho khách để đảm bảo loại trừ đối tượng khách không đủ các điều kiện trên.
Theo hãng này, phòng vé, đại lý không thực hiện kiểm tra giấy chứng nhận tiêm chủng.
Hoặc giấy chứng nhận khỏi bệnh.
Của khách được coi là lỗi xuất vé không đúng đối tượng.
Vi phạm quy định phòng chống dịch của nhà chức trách.
Với mỗi khách bị từ chối do không đủ giấy tờ theo quy định phòng chống dịch.
Trên chặng giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, phòng vé, đại lý sẽ bị phạt 3,5 triệu đồng.
Vietnam Airlines sẽ không chịu trách nhiệm cho bất cứ khoản bồi thường nào.
Nếu khách vi phạm các quy định phòng chống dịch, bị từ chối vận chuyển.
Nơi bán sẽ chịu trách nhiệm về khoản chi hoàn nếu khách yêu cầu hoàn vé.
Do không thực hiện được chuyến bay.
Hà Nội sẽ thực hiện việc xét nghiệm, cách ly, theo dõi y tế người dân.
Đến từ vùng dịch, từ các địa phương khác, người nhập cảnh theo quy định.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội, dự báo tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Và nước ta còn diễn biến phức tạp, khó lường, có thể còn bùng phát đợt dịch mới.
Với các biến chủng mới tại bất cứ khi nào, ở bất cứ đâu.
Nguy cơ sẽ tăng cao khi cả nước thực hiện nới lỏng và cho phép các phương tiện.
Vận tải hành khách hoạt động trở lại.
Ban Thường vụ Thành ủy giao Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Và các cơ quan liên quan xây dựng, tổ chức, thực hiện kế hoạch từng bước.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Với lộ trình cụ thể, khả thi.
Đồng thời, khẩn trương hoàn thiện kế hoạch phục hồi, phát triển kinh tế.
Gắn với phòng chống và kiểm soát dịch bệnh COVID-19 để các cấp, các ngành.
Có cơ sở thực hiện triển khai.
Chỉ đạo tổ chức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và phục hồi phát triển kinh tế với tinh thần chủ động, sáng tạo.
Bám sát thực tiễn, không chủ quan, lơ là, đảm bảo phương châm 4 tại chỗ.
Thực hiện việc mua sắm để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 đúng quy định.
Đảm bảo công khai, minh bạch, chặt chẽ, phòng chống tiêu cực, lãng phí, tham nhũng.
Thực hiện việc xét nghiệm cách ly theo dõi y tế người đến từ vùng dịch.
Từ các địa phương khác. Người nhập cảnh, bao gồm trẻ em chưa tiêm.
Hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine theo quy định và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Người hoàn thành cách ly tập trung được di chuyển thuận lợi về nơi cư trú hoặc lưu trú.
Làm việc để phục vụ, khôi phục và phát triển sản xuất.
Tiếp tục triển khai tiêm chủng mũi hai ngay khi được phân bổ vaccine.
Cập nhật các thông tin, dữ liệu phục vụ việc xác định cấp độ dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Căn cứ tình hình dịch trên địa bàn, thực hiện công bố mức độ dịch và các biện pháp áp dụng tương ứng.
Trong trường hợp cần thiết, đề xuất báo cáo cấp có thẩm quyền.
Điều chỉnh các biện pháp phù hợp với tình hình và điều kiện thực tế của thành phố.
Chuyển sang một tin vui với nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh cũng như người dân cả nước.
Trong lộ trình phục hồi du lịch, Thành phố Hồ Chí Minh xác định thị trường nội địa giữ vai trò chủ lực.
Và sẽ chủ động kết nối các tỉnh thành để phát triển tuyến, điểm an toàn liên vùng.
Các doanh nghiệp du lịch được vận động xây dựng sản phẩm mới theo hướng tour khép kín.
Tập trung những sản phẩm là chương trình về nguồn, du lịch sinh thái, du lịch chăm sóc sức khỏe.
Tham quan ngoài trời, trải nghiệm nét đặc trưng về văn hóa, con người về thành phố.
Các điểm đến trong chương trình du lịch ở thành phố phải thuộc địa bàn vùng xanh.
Theo công bố của Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Theo kế hoạch, ngày 16 tháng 10, Sở Du lịch Tp Hcm công bố chương trình triển khai kế hoạch.
Phục hồi du lịch thành phố trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch COVID-19.
Trong đó, phát động chương trình 100.000 voucher du lịch thành phố do lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Ký kết thỏa thuận hợp tác giữa doanh nghiệp, du lịch và các điểm đến.
Bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, Giám đốc Sở Du lịch tp hcm cho hay.
Ngành du lịch trên địa bàn sẽ triển khai du lịch nội vùng trong tháng 10.
Làm việc với các địa phương lân cận để chuẩn bị du lịch liên tỉnh vào tháng 11.
Và dự thảo đề án đón khách quốc tế trong giai đoạn 3 năm 2022.
Với kỳ vọng từ năm 2022 sẽ khôi phục hoàn toàn du lịch thành phố.
Một trong những thế mạnh của du lịch thành phố thời gian qua là mô hình liên kết với các tỉnh, thành.
Như thành phố đã liên kết với 40 tỉnh thành trong giai đoạn 2019-2025.
Và đang chuẩn bị xúc tiến tái khởi động.
Hiện các địa phương đang giả soát, chọn vùng xanh để kết nối tour.
Khách sẽ được đáp ứng nhu cầu, ngành có cơ hội phục hồi nhanh bền vững.
Lãnh đạo nhiều địa phương và doanh nghiệp cùng nhìn nhận.
Điều quan trọng lúc này là cần có bộ tiêu chí an toàn về du lịch áp dụng chung trên cả nước.
Để thống nhất trong việc lên kế hoạch, lộ trình đón khách. Thưa quý vị, cho đến thời điểm này, tình hình.